Hàng chục nghìn học sinh ở huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đã đi học trở lại sau một tuần nghỉ tránh lũ.
Điều này cho thấy sự quyết tâm không chỉ của giáo viên học sinh mà còn là sự đồng lòng chung tay của xã hội.
Nhằm giúp học sinh vùng lũ vượt qua khó khăn, sớm ổn định việc học tập.
Tại trường mầm non xã Hương Giang, nơi có trên 50% hộ dân ngập sâu trong nước.
Nhưng đến sáng ngày hôm nay 20 tháng 10, các hoạt động dạy và học của thầy cô ở đây đã trở lại bình thường.
Hơn một tuần rồi mà giờ bắt đầu mới quay trở lại đi học được. Vâng.
Gọi là ngày hôm nay là ngày đầu tiên là cháu bắt đầu đến trường đi học.
Đợt lụt vừa rồi là tôi có 3 người con đang học cấp 2, cấp 1 và mẫu giáo đều phải nghỉ học trong vòng 3 ngày.
Hiện tại thì các cháu đã đến lớp chưa ạ?
Hiện tại là nước đã rút hết và con cháu chúng tôi đã đến trường rồi.
Lũ lụt thì ảnh hưởng rất là lớn, ví dụ là ở Hương Giang thì nhiều khe suối.
Và đặc biệt là cái tràn Khe Vôi.
Thì học sinh có ba xóm đó, học sinh đi qua lại thì rất là khó khăn.
Và một cái xóm ba cũng vậy, là nước ngập là học sinh không đến trường được.
Thì là ảnh hưởng rất lớn đến cái chất lượng học tập.
Tại các trường mầm non, cùng với việc giáo viên phụ huynh khắc phục những khó khăn sau lũ để đưa trẻ em trở lại trường.
Thì tại các cấp học phổ thông, từ bậc tiểu học, trung học cơ sở đến phổ thông trung học.
Học sinh cũng đã chủ động trở lại trường lớp.
Mặc dù sau lũ, những con đường đến trường của các.
Em có vất vả hơn ngày thường.
Em nghỉ học là 4 ngày rồi và lúc sáng thì mới đi học được và em bị đường lầy lội và em bị ngã.
Con đường từ nhà em đến trường chỉ mất 5 cây số, nhưng mà thường ngày thì chỉ đi mất 20 phút.
Còn bây giờ cứ đi cứ 35 đến 40 phút mới đến được trường ạ.
Sở.
Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Tĩnh cho biết, trong đợt lũ vừa qua, toàn bộ 21 trên 22 xã của huyện Hương Khê bị chìm trong nước lũ.
Trong đó có 10 xã bị ngập sâu trên 2 mét.
Điều đó đã làm cho hầu hết các trường học của Hương Khê phải cho học sinh nghỉ học trung bình từ 4 đến 7 ngày.
Sau 7 ngày ngập lụt, hiện tại hầu hết nước đã rút khỏi các trường học.
Ngay sau khi nước rút, nhà trường đã huy động toàn bộ giáo viên cùng bộ đội dân quân, phụ huynh và học sinh tại các trường cấp 2, 3.
Cùng tham gia dọn dẹp bùn đất, lau dọn bàn ghế, lớp học để việc dạy và học được trở lại trong thời gian sớm nhất.
Điều này cho thấy quyết tâm không chỉ của giáo viên, phụ huynh mà còn là sự nỗ lực của toàn xã hội để cho học sinh vùng lũ sớm trở lại trường ổn định học tập.